Tô, hai điện thoại di động và nhiều vật chứng khác. Trong khi đó, thì công an tỉnh Bến Tre cũng đã vừa bắt giữ hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy khi đang di chuyển trên xe taxi.
Tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh trong khi đang làm nhiệm vụ trên quốc lộ 60 đoạn qua xã An Khánh, huyện Châu Thành.
Phát hiện xe taxi mang biển kiểm soát 60A 34407 có dấu hiệu vi phạm nên yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe là Trần Quốc Trí, chú tại tỉnh Long An, chở theo Lê Văn Đông, chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quá trình kiểm tra xe, tổ công tác phát hiện.
Trên xe có 4 gói nghi là ma túy đá, trọng lượng khoảng 150 gram.
Tổ công tác đã tiến hành test ma túy với tài xế Trần Quốc Trí cho kết quả dương tính.
Một vụ cháy nhà dân vừa xảy ra vào chiều ngày hôm nay tại ấp Long Hòa 2, xã Long Mỹ, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Hậu quả là một người tử vong và nhiều tài sản trong căn nhà bị cháy rụi.
Theo những nhân chứng cho biết, vào lúc 14 h ngày 28 tháng 3, người dân phát hiện ngọn lửa.
Cùng khói bùng lên từ nhà của anh Trịnh Minh Thống nên đã hô hoán dập lửa.
Tuy nhiên cửa nhà thì bị khóa trái nên mọi người đập vỡ kính phá cửa để vào bên trong dùng nước, bình chữa cháy để dập lửa.
Tiếp cận nơi cháy, người dân phát hiện anh Thống nằm dưới nền nhà bị cháy đen và đã tử vong.
Bên cạnh đó có một bình ga đã mở van.
Hiện lực lượng công an đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Trong những ngày này, với người dân thành phố Hồ Chí Minh có việc phải đi ra đường vào giờ trưa không khác gì một cực hình.
Trong điều kiện nắng nóng như vậy thì người dân cần đặc biệt lưu tâm tới sức khỏe của mình và người thân, trong đó có những tác động của tia cực tím.
Nắng nóng trong những ngày qua đã làm chỉ số tia cực tím tăng lên rất cao, đỉnh điểm trong hai ngày 26 và 27 tháng 3 đạt mức 12.
Dự báo chỉ số này trong những ngày tới có thể giảm nhưng luôn ở mức 10, 11, vượt ngưỡng cho phép.
Các nhà chuyên môn nhận định những cơn mưa bất chợt trong thời điểm này có lưu lượng nhỏ nên chỉ có thể giảm nóng trong một thời gian rất ngắn.
Ngay sau đó thì nắng nóng trở lại làm gia tăng độ ẩm, cảm giác oi bức càng mạnh hơn.
Những thay đổi thời tiết đột ngột như vậy rất dễ làm cơ thể bị sốc nhiệt.
Người dân có thể mắc nhiều loại bệnh trong mùa nắng nóng, đặc biệt là bệnh về hô hấp đối với trẻ em và người già.
Do đó khi đi ra đường mọi người cần chuẩn bị các biện pháp bảo vệ sức khỏe như mang kính râm, mặc quần áo đủ che kín toàn thân.
Đã kết thúc bản tin nhanh của Truyền hình Công an Nhân dân. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 22 giờ trong bản tin Nhật ký an ninh.